Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu thành lập ngay đoàn kiểm tra của Bộ, giao Cục trưởng Cục Y tế.
Giao thông Vận tải làm trưởng đoàn, đại diện lãnh đạo vụ pháp chế, thanh tra bộ.
Vụ Tổ chức Cán bộ và Cục Hàng không Việt Nam là thành viên tiến hành kiểm tra chuyên ngành đột xuất.
Đối với Trung tâm Y tế Hàng không, làm rõ các sai phạm nếu có.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam xác minh và làm rõ các thông tin có hay không.
Việc nhân bản các kết quả siêu âm tim đối với các phi công và tiếp viên hàng không.
Có việc phớt lờ coi nhẹ công tác an toàn, an ninh hàng không liên quan đến việc khám sức khỏe phi công.
Tiếp viên, kiểm soát viên không lưu hay không, xác minh những biểu hiện tiêu cực trong công tác khám bệnh.
Tại Trung tâm Y tế Hàng không, xác định rõ các sai phạm nếu có và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có liên quan.